Tại Viêng Chăn của Lào đã diễn ra hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao Hợp tác Mekong Lan Thương lần thứ 5.
Và một số hội nghị quan trọng. Tham dự có Bộ trưởng Ngoại giao các nước Campuchia, Lào, Myanmar, Thái Lan, Trung Quốc và Việt Nam.
Đoàn Việt Nam do đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao làm trưởng đoàn.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh khẳng định sự đóng góp hiệu quả của Việt Nam.
Đồng thời nhấn mạnh củng cố sự phối hợp giữa các quốc gia trong giải quyết các thách thức chung của khu vực.
Các nước cần hướng đến việc nâng cao sức chống chịu của nền kinh tế trước những biến động và bất ổn khó lường, tập trung nguồn lực cho các lĩnh vực dễ bị tổn thương.
Bộ trưởng Ngoại giao các nước tham dự Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao Mekong Lan Thương lần thứ 5 tại Viêng Chăn đã nhất trí thúc đẩy hợp tác dựa trên 3 trụ cột chính.
Đó là chính trị và an ninh, kinh tế và phát triển bền vững, văn hóa xã hội và giao lưu nhân dân, đồng thời đã bàn bạc để chuẩn bị sẵn sàng cho hội nghị cấp cao Mekong Lan Thương lần thứ ba dự kiến tổ chức từ ngày 25 đến ngày 26 tháng 3 năm 2020 tại Viêng Chăn.
Xuân Sơn, phóng viên truyền hình nhân dân thường trú tại Lào.